Chiều nay mùng 2 tháng 8, Diễn đàn khu vực ASEAN ARF lần thứ 26 đã chính thức khai mạc tại Bangkok.
Dưới sự chủ trì của Bộ trưởng Ngoại giao Thái Lan. Tham dự hội nghị có các bộ trưởng ngoại giao ASEAN.
Và các nước đối thoại cùng đại diện các nước quan sát viên, đồng chí Phạm Bình Minh.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao dẫn đầu đoàn đại biểu Việt Nam tham dự hội nghị.
Theo chương trình tại hội nghị ARF lần này, các đại biểu sẽ trao đổi quan điểm về các vấn đề chính trị.
Và an ninh trong khu vực châu Á Thái Bình Dương, cũng như định hướng trong tương lai của diễn đàn.
Các đại biểu cũng thảo luận và thông qua các tài liệu sẽ được sử dụng để làm những nguyên tắc chỉ đạo.
Đối với các thành viên ARF nhằm tăng cường hợp tác và an ninh trong khu vực phù hợp với các kế hoạch công tác của diễn đàn.
Trên cương vị chủ nhà, Thái Lan đề ra những ưu tiên gồm thúc đẩy an ninh bền vững.
Nêu bật tính trung tâm của ASEAN trong phát triển những kết quả cụ thể với những đối tác bên ngoài.
Và phát triển phụ nữ, thúc đẩy hòa bình và an ninh.